Hiện nay tại nhiều địa phương cũng đã khai trương cây ATM gạo để kịp thời động viên.
Giúp đỡ người nghèo, những công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Các tỉnh Hà Nam, Khánh Hòa, Hòa Bình, Hải Phòng, Long An và nhiều địa phương khác.
Đã đồng loạt mở các cây ATM gạo tại các khu công nghiệp, trường học, khu dân cư.
Để chung tay hỗ trợ những gia đình công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn do dịch COVID-19.
Với tinh thần một miếng khi đói bằng một gói khi no và để bảo đảm không ai bị bỏ lại phía sau.
Tại mỗi cây ATM gạo, những người khó khăn, mỗi công nhân lao động và người dân nghèo.
Sẽ được phát miễn phí từ 2 đến 5 kg gạo.
Nguồn gạo được quyên góp từ các công ty, tổ chức cá nhân hảo tâm trên địa bàn các tỉnh.